Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Trong đó có Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cùng phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng đăng kiểm, phó trưởng phòng kiểm định và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện nhiều dấu hiệu vi phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
2801S thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.